Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Đời sống nghệ thuật của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, 70 năm đã trôi qua, chiến dịch Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm 1954.
Đỉnh cao chói lọi trong kháng chiến chống thực dân Pháp.
Quân và dân ta đã đánh thắng đội quân viễn chinh có tiềm lực quân sự mạnh, được trang bị vũ khí hiện đại.
Chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu không chỉ ghi vào lịch sử dân tộc Việt Nam như một mốc son lịch sử.
Mà còn trở thành nguồn cảm hứng bất tận trong nền văn học nghệ thuật nước nhà.
Với nhiều thế hệ văn nghệ sĩ nói chung và giới họa sĩ nói riêng.
Nhiều tác phẩm hội họa được vẽ giữa những trận chiến trên những chặng đường hành quân đã trở thành bảo vật quốc gia.
Và cho đến nay, nguồn cảm hứng về chiến thắng của 70 năm về trước vẫn chưa bao giờ vơi cạn.
Để các thế hệ họa sĩ tiếp tục sáng tạo những tác phẩm có giá trị, để lại dấu ấn sâu sắc trong lòng công chúng.
Có thể khẳng định rằng góp phần vào chiến thắng vĩ đại Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu cách đây.
70 năm có một binh chủng đặc biệt, đó là binh chủng nghệ thuật.
Rất nhiều trong số đó là những họa sĩ có tên tuổi, xuất thân từ những trường học mỹ thuật danh tiếng.
Có thể kể đến họa sĩ Tô Ngọc Vân, Nguyễn Sáng, Dương Hướng Minh.
Cùng những tác phẩm nghệ thuật sáng tạo trên chặng đường hành quân đã trở thành vũ khí sắc bén.
Góp phần vào sức mạnh của đoàn quân ra trận.
Những tác phẩm họ để lại đã phản ánh chân thực, xúc động, đầy tính sử thi của một chặng đường.
Gian lao nhưng anh dũng của toàn dân tộc. Nhiều những bức tranh như Lấp lỗ châu mai, rồi Chèn lưng cứu pháo, rồi rất nhiều, quá vĩ đại, quá tuyệt vời, bởi vì nó ngấm vào tâm hồn của một thế hệ. Và bây giờ người ta không biết ông Nguyễn Sáng là ai, nhưng người ta nhớ cái bức tranh cái nào vậy, người ta không biết Chèn lưng cứu pháo là ai vẽ, tức là người ta chỉ biết cái hình tượng đó. Thì cái đó mới là để lọng lại cho đến bây giờ cũng chưa.
Những tác phẩm về Điện Biên thời kỳ này thường mang giá trị lịch sử và giá trị tinh thần to lớn.
Nội dung diễn tả không khí của chiến dịch được các họa sĩ thể hiện trên các chất liệu truyền thống.
Ở đó người xem được nhìn thấy một Điện Biên anh hùng, kiêu hãnh.
Trong ba lô của các họa sĩ, những chiến sĩ đi từng chiến dịch một.
Tài sản lớn nhất của họ là những ký họa trận địa.
Họ về Hà Nội, họ có điều kiện để mà dựng tranh lớn như thế này.
Và những cái ký họa họ có được trong cái ba lô đi ghi chép đó, đó là giúp cho họ có những cái không gian nghệ thuật như thế này.
Các không gian địa điểm như này và các con người động tác như thế này.
Thì là làm tranh thành công.
Những tác phẩm với nguồn cảm hứng từ chiến dịch Điện Biên Phủ đã trở thành những tác phẩm vô giá.
Và là bảo.
Vật của quốc gia như Hành quân qua suối, Đèo Lũng Lô, Trên đường Điện Biên của Tô Ngọc Vân.
Kết nạp đảng ở Điện Biên Phủ của Nguyễn Sáng, kéo pháo ở Điện Biên Phủ của Dương Hướng Minh.
Mươi năm nhìn lại, ký ức về Điện Biên Phủ vẫn như chỉ mới hôm qua.
Và cảm xúc về chiến thắng ấy dường như vẫn còn nguyên vẹn khi công chúng được thưởng lãm những tác phẩm nghệ thuật nổi tiếng này.
Các văn nghệ sĩ thế hệ Điện Biên.
Họ tham gia vào chiến dịch trực tiếp với vai trò là những người lính.
Những người lính đúng nghĩa, và bên cạnh đó là với cái tài năng và với cái sự nhạy cảm về nghệ thuật của mình.
Thì họ đã lấy cái chất liệu của chiến tranh, lấy cái chất liệu của cả một cái chiến dịch đó.
Để làm thành những cái tác phẩm văn học nghệ thuật của mình.
Thì vì vậy là ở đây cái việc nổi bật lên nhất là thấy sự chân thực.
Thứ hai nữa là thấy sự là.
Một cái tình cảm rất là xúc động.
đồng hành cùng dân tộc
Trên chặng đường lịch sử, đồng hành cùng dân tộc.
Nền mỹ thuật Việt Nam tiếp tục đón nhận thêm nhiều tác phẩm hội họa lấy cảm hứng về Điện Biên Phủ.
Với sự đầu tư công phu, diễn tả nhiều khía cạnh với nhiều cách thể hiện mới lạ và đầy sáng tạo.
Qua đó thấy được những câu chuyện lịch sử cùng những chiến công oanh liệt của chiến dịch Điện Biên Phủ năm xưa.
Cũng như tình cảm của thế hệ hôm nay dành cho lớp lớp những con người đã anh dũng ngã xuống.
Để giành độc lập tự do cho dân tộc.
Có thể nói ở bất kỳ điều kiện và hoàn cảnh nào thì nghệ thuật.
Trong đó có âm nhạc vẫn luôn đồng hành với lịch sử của dân tộc.
Trở thành vũ khí sắc bén trên mặt trận tinh thần.
Góp phần vào chiến thắng chung của toàn dân tộc.
Chính vì thế, trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Bên cạnh những tác phẩm điện ảnh, hội họa, nhiếp ảnh.
Thì âm nhạc cũng có nhiều ca khúc tạo được dấu ấn.
Có sức sống bền bỉ và trở thành tượng đài chiến thắng trong sáng tạo nghệ thuật.
Đến nay, khó có thể kể hết những ca khúc hay về Điện Biên Phủ.
Nhưng nhắc đến ca khúc Hò Kéo Pháo của nhạc sĩ Hoàng Vân.
Thì bất kỳ người dân Việt Nam nào cũng yêu mến và thuộc nằm lòng.
Chiến dịch Điện Biên Phủ lúc bấy giờ có mật danh là Trần Đình.
Để chuẩn bị cho ngày mở màn chiến dịch, quân dân ta ngày đêm bạt rừng xẻ núi.
Mở hàng nghìn km đường giao thông cho công tác chuyển quân kéo pháo, chuẩn bị trận địa.
Thời điểm đó, nhạc sĩ Hoàng Vân cũng giống như nhiều chàng trai Hà Nội khác.
Hăng hái tham gia vào đoàn quân lên vùng Tây Bắc.
Với một niềm tin sắt son về một chiến thắng vĩ đại của dân tộc.
Ở chiến dịch, chàng lính trẻ vừa tròn đôi mươi Lê Văn Ngọ.
Tên thật của nhạc sĩ Hoàng Vân, được điều về sư đoàn 312 tham gia chiến đấu.
Vốn là chàng trai Hà Nội tài hoa, giỏi ngoại ngữ, biết viết báo, viết âm nhạc.
Nên ông được cấp trên giao về công tác tại phòng chính trị.
Phụ trách tốt văn nghệ xung kích của sư đoàn.
Đến từng chiến hào phục vụ bộ đội.
Lấy tin bài để viết cho những bản tin của trung đoàn.
Sư đoàn trong những ngày tham gia chiến dịch.
Rất nhiều lần cận kề cái chết.
Nhạc sĩ Hoàng Vân đã có được những trải nghiệm khó quên của một người lính.
Và ông coi đây là những chất liệu quý báu.
Để giúp ông có những cảm hứng sáng tạo các tác phẩm nghệ thuật sau này.
văn học nghệ thuật đặc biệt là âm nhạc

Đồng hành cùng với dân tộc.
Chúng ta đã biết là khi mà có những sự kiện gì về đất nước là đều có âm nhạc cả.
Đặc biệt là về năm nay 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chúng ta đều thấy rằng là âm nhạc là.
Hoặc là những văn nghệ sĩ lúc ấy là.
Ở trên cái dọc cái đường ra trận là thấy.
Gần như là một lực lượng văn nghệ sĩ.
Gần như một binh chủng.
Một binh chủng để mà góp phần để mà giành lại chiến thắng đó.
Khi trước khi ra trận mà hát một câu hát.
Nó hát một bài hát.
Hoặc trên đường ra trận.
Nó còn bằng bao nhiêu là cả những cái bài học.
Những cái bài giảng về chính trị.
Thôi thúc con người ta rất là khổ.
Kể về nhạc phẩm Hò kéo pháo.
Nhạc sĩ Hoàng Vân từng chia sẻ.
Ông viết ca khúc vào tháng 3 năm 1954.
Thời điểm đó, quân ta đang gấp rút chuẩn bị cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trong quá trình thực tế.
Nhạc sĩ Hoàng Vân đã chứng kiến.
Hình ảnh bộ đội ta kéo những khẩu pháo nặng.
Vượt qua núi cao, đèo dốc hiểm trở.
Bộ đội ta, người vặn tời.
Người ghì dây, người giữ cản xe.
Người chèn khi kéo lên, khi thả xuống.
Lúc tiến, lúc lùi.
Khi có hiệu lệnh kéo pháo.
Mọi người cùng đồng loạt hô vang.
Hò dô ta.
Mỗi lần như vậy, khẩu pháo lại nhích lên một chút.
Chiến dịch có những thay đổi.
Cấp trên truyền lệnh kéo pháo ra ngoài.
để bố trí lệnh kéo pháo ra ngoài
Lại theo phương án khác.
Vậy là những khối thép nặng hàng tấn.
Lại được sức người qua những muộn tời.
Để kéo ra ngoài.
Nếu lúc kéo pháo vào.
Kẻ địch hoàn toàn không hay biết gì.
Thì lúc kéo pháo sang.
Bọn chúng đã đoán được.
Đạn pháo và bom bắt đầu rội xuống những nơi chúng nghi ngờ.
Nhiều lần mảnh bom đạn đã chặt đứt dây kéo pháo.
Có nguy cơ tuột xuống vực.
Anh em lại phải dùng hết sức mình để cứu pháo.
trong một ngày
Một trường hợp như thế.
Đồng chí Tô Vĩnh Diện đã hy sinh trên đường kéo pháo.
Khi nghe tin đồng chí Tô Vĩnh Diện hy sinh.
Nhạc sĩ Hoàng Vân đã rất xúc động.
Và những lời ca, giai điệu của bài hò kéo pháo.
Được ông lặng lẽ viết ra.
Trong sự xúc cảm lúc đó.
Quả thật là để mường tượng được.
Một cái khối sắt thép.
Hàng chục tấn như thế.
Do sức người kéo lên.
Bằng những cái dây bằng tre nứa.
Bện lại những cái dây thừng.
Để kéo lên qua những cái dốc.
Đưa vào cái vị trí chỉ định.
Có lợi nhất cho trận đánh.
Bất ngờ một quả đạn canon.
Nổ không xa đó.
Mà nó phải.
Một cái mảnh đạn bằng mảnh bàn tay này.
Nó phạt đứt cái dây thừng.
Thì lập tức hoặc là khẩu pháo.
Kéo theo cả hàng mấy chục người.
Xuống những cái vực rất là sâu.
Rất là nguy hiểm.
Hay là có những cái quang cảnh là.
Khi những cái máy bay đối phương.
Đến ném những trái bom lửa.
Cháy hết cả cái khu rừng rồi.
Mà cái khẩu pháo là ngay cạnh đó.
Và hàng mấy chục người ở dưới dốc cũng như Hà.
Mấy chục người ở phía trên.
Phải chống đỡ.
Mà lửa thì cháy ở chung quanh rồi.

Thật là nó hết sức là hùng tráng và làm cho những cái người thanh niên thành phố như tôi lúc đó.
Cảm thấy hết sức cảm động.
Bài hát viết xong.
Lập tức được các thành viên của đội văn công.
Mang đi phục vụ chiến sĩ.
Ngay bên các khẩu pháo.
Ở giữa các chiến hào ngập bùn.
Bài hát giản dị trong sáng.
Viết theo thể loại hò dân gian.
Nên được nhiều chiến sĩ yêu thích.
Và nhanh chóng lan truyền khắp chiến trường.
Khắp mặt trận đều vang lên câu hát.
Hò dô ta nào.
Kéo pháo tay.
kéo pháo ta vượt qua đèo
Hò dô ta nào.
Kéo pháo ta vượt qua núi.
Mỗi giai điệu lời ca.
Như tiếp thêm sức mạnh.
Nghị lực cho quân và dân ta.
Nhất là với các chiến sĩ kéo pháo.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Làm nên một chiến thắng Điện Biên.
Lừng lẫy Nam Châu.
Nhạc sĩ đã dùng cái hình thức hò.
Tức là tập thể.
Để mà nói lên một cái hình một cái.
Loại hình chưa bao giờ có.
Tức là ho.
Nhưng mà là để kéo pháo.
Thì đây là một sự độc đáo.
Hơn nữa là trong âm nhạc này.
Chúng ta thấy là cái khí thế.
Khí thế của những chiến sĩ trẻ.
Khí thế của những đội quân.
Vì Điện Biên.
Vì chiến thắng cuối cùng.
Là rất là rõ nét.
Ở trong giai điệu.
Từ những cái đoạn hò.
Đến những cái đoạn là.
Khi mà chúng ta đã chiến thắng rồi.
Pháo đã lên được đến vị trí.
Trên trận địa rồi.
Thì cái sự phấn khởi.
Sự hò reo.
Cũng như là hoàn thành được nhiệm vụ.
Cùng với đất trời.
Cùng với tiếng gà gáy.
Thì nó cho chúng ta một cái bức tranh mà.
Cho đến bây giờ mỗi lần nghe lại.
Thì vô cùng là xúc động.
Và thấy nó vô cùng là sinh động.
Rất là sinh động.
Rất là sống động.
Trong một cái ca khúc.
Tuy rằng đấy chỉ là một bài hát.
Hò kéo pháo.
Với ca từ đính đạc.
Dốc núi cao cao.
Nhưng lòng quyết tâm.
Còn cao hơn núi.
Vực sâu thăm thẳm.
Bằng chí căm thù.
Có giai đoạn lại giản dị.
Gà rừng gáy trên nương rồi.
Dẫn bước ta đi lên nào.
Kéo pháo ta sang qua đèo.
Trước khi trời hừng sáng.
Nhạc sĩ Hoàng Vân.
Đã sử dụng nhịp 3/4.
Như để đồng điệu với nhịp người lính.
Khi kéo những khẩu pháo qua dốc.
Qua sườn núi cao.
Vì mỗi một người chiến sĩ.
Lúc bấy giờ.
Người ta lấy lòng yêu Tổ quốc.
là đồng điệu
Khi mà mình hát lên.
Mình có một cái cảm xúc.
Như là một cái lời kêu gọi nào đấy.
Một cái thống thiết của nhiều thế hệ.
Chứ không phải dành cho bất cứ một thế hệ nào.
Dù thế hệ ngày xưa.
Hoặc ngày nay.
Họ đều có một cái tâm trí.
Hướng về đất nước, hướng về Tổ quốc.
Thì những cái bài hát như Hò Kéo Pháo.
Nó có một cái tác động rất mạnh mẽ.
Đến cuộc sống cũng như là tâm trí.
Của các bạn trẻ bây giờ.
Nhạc sĩ Hoàng Vân nhấn mạnh rằng.
Khi vào xếp bút nghiên.
Lên chiến trường Điện Biên.
Ông mới ngoài 17 tuổi.
Khi đó, vốn âm nhạc của ông.
Chỉ là những kiến thức cơ bản.
Được học trong trường phổ thông.
Và ông sáng tác nên Hò kéo pháo.
Với tư cách là một chiến sĩ Điện Biên.
Chứ chưa phải là nhạc sĩ.
Có lẽ bởi những cảm xúc.
Chân thực của một người lính.
Đã giúp cho tác phẩm.
Có được thành công ngoài mong đợi.
Sau chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bài hát Hò kéo pháo.
Được trao giải nhất.
tại Đại hội Liên hoan toàn quân.
Nhạc sĩ Hoàng Vân.
Cũng được thưởng huân chương chiến công hạng ba.
Và huy hiệu chiến sĩ Điện Biên.
Sự thành công của ca khúc Hò kéo pháo.
Đã mở đầu con đường sáng tác của Hoàng Vân.
Và suốt hai cuộc kháng chiến.
Âm nhạc của Hoàng Vân.
Đã nở rộ như một phép màu nghệ thuật.
Sinh thời, nhạc sĩ Hoàng Vân.
Cũng từng nói.
Đời sống âm nhạc của ông.
Lấy mạch nguồn cảm xúc đầu tiên.
Từ Điện Biên.
Mảnh đất và con người Tây.
Bắc luôn là mối tình thâm.
Trên chặng đường sáng tạo nghệ thuật.
Và luôn gợi cho ông nhiều cảm hứng sáng tác.
Mà bắt đầu chính là từ ca khúc Hò kéo pháo.